Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội vừa công bố số lượng học sinh đăng ký dự tuyển lớp 10 của các trường trung học phổ thông công lập không chuyên.
Căn cứ vào số lượng học sinh đăng ký dự tuyển và chỉ tiêu được giao để biết được tỷ lệ chọi vào lớp 10 ở từng trường trung học phổ thông công lập.
Học sinh và phụ huynh có thể cân nhắc thay đổi nguyện vọng dự tuyển.
Thời gian đổi nguyện vọng dự tuyển được quy định trong hai ngày 24 và 25 tháng 6.
Tuy nhiên, theo quy định, việc đổi nguyện vọng dự tuyển chỉ áp dụng đối với nguyện vọng đăng ký dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Học sinh không được đổi nguyện vọng dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông chuyên hoặc trường trung học phổ thông có lớp chuyên.
Theo kế hoạch đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2020-2021 sẽ diễn ra vào ngày 17 và 18 tháng 7 với 3 môn ngữ văn, toán và ngoại ngữ.